Những năm qua, công tác chăm sóc phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng và hỗ trợ người có công đã được Đảng, Nhà nước và Quốc hội cũng như các địa phương dành sự quan tâm sâu sắc.
Qua đó nhiều mẹ Việt Nam anh hùng và gia đình đã có đời sống ổn định.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Chiến tranh đã đi qua, dù nỗi đau không thể nào nguôi, nhưng mẹ Việt Nam anh hùng Hoàng Thị Mót luôn tự hào về những người con của mình.
Đã cống hiến trọn vẹn tuổi thanh xuân cho nền độc lập của dân tộc.
Tôi có 9 người con, hy sinh anh đầu anh thứ hai, việc nước ai cũng phải qua.
Thế mỗi một người mà cứ phàn nàn vì giữ lấy con lại không cho đi thì ai đi giữ nước.
Mỗi người phải góp ý mỗi tẽo, góp sức.
Hai lần tiễn con đi là hai lần mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị My thầm lặng theo dõi từng bước chân con.
Trên chiến trường bằng trái.
mẹ việt nam anh hùng nguyễn thị bi thầm lặng theo dõi từng bước chân con trên chiến tranh
Ba Vì đang phụng dưỡng 17 mẹ Việt Nam anh hùng.
Những năm qua, phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Các tổ chức xã hội trên địa bàn đã nhận phụng dưỡng suốt đời các mẹ.
Coi đó là trách nhiệm cao cả, sự tri ân những hy sinh lớn lao của các mẹ đối với Tổ quốc.
Trong năm 2019, khi mà thực hiện cái kỷ niệm 72 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Huyện Ba Vì đã tặng 72 sổ tiết kiệm, mỗi sổ tiết kiệm trị giá là 5 triệu đồng.
Cùng nhiều phần quà khác tới các đối tượng, trong đó các mẹ Việt Nam anh hùng.
Đặc biệt trong năm 2020 này, kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thì 100% các mẹ Việt Nam anh hùng đều đã được thăm, tặng quà.
Và giá trị quà bằng một sổ tiết kiệm trị giá là 5 triệu đồng.
Chiến tranh đã lùi xa 45 năm, nhưng vết sẹo thời gian vẫn hằn sâu trong trái tim mẹ Việt Nam anh hùng.
Các mẹ là người đã sinh ra những chiến sĩ cộng sản kiên trung của đất nước.
Và cũng chính các mẹ là người phụ nữ bất tử về lòng thủy chung son sắt.
Cả đời luôn thầm lặng phấn đấu, cống hiến cho Tổ quốc và cho dân tộc.